Thời tiết hiện đang có diễn biến phức tạp và khó lường, có thể xuất hiện rét đậm rét hại kéo dài trong mùa đông năm nay, có nguy cơ dẫn đến tình trạng đói rét và dịch bệnh ở vật nuôi.
Vì vậy, ngành nông nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống đói rét và dịch bệnh cho vật nuôi trong mùa đông nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho người chăn nuôi.
Gia đình ông Hoàng Cao Bộ, thôn Tân Lập, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang. Việc chăn nuôi trâu bò là nguồn thu nhập chính của gia đình.
Hiện tại, gia đình ông đang nuôi 8 con bò và 9 con trâu. Với kinh nghiệm hơn 20 năm chăn nuôi trâu bò, mỗi khi đến mùa đông, ông Bộ tu sửa lại chuồng trại, trồng thêm cỏ voi, chuẩn bị rơm rạ làm thức ăn dự trữ cho trâu bò, đồng thời tiêm vaccine phòng chống bệnh tật theo hướng dẫn của cán bộ thú y.
Vì vậy trong nhiều năm qua, vào mùa mưa rét, đàn trâu bò của gia đình ông Bộ luôn khỏe mạnh và sinh trưởng tốt. Là vấn đề là chuồng trại thì gia đình tôi là để chuồng trại luôn sạch sẽ rồi là khô ráo, rồi là nếu mà mùa rét quá thì là quây bạt, rồi là dự trữ thức ăn xanh cho gia súc, rồi là không để thả trâu bò khi là trời rét dưới 12 độ. Ngoài ra công tác phòng bệnh thì là theo cán.
Xã thì là tiêm thường xuyên theo định kỳ, tiêm lở mồm long móng này, rồi là tụ huyết trùng. Xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang có tổng đàn trâu bò trên 600 con. Phương thức chăn nuôi chủ yếu là hộ gia đình.
Để bảo đảm đủ nguồn thức ăn và phòng chống đói rét cho đàn gia súc của địa phương trong mùa đông, Ủy ban nhân dân xã Kiến Thiết đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động các hộ chăn nuôi chuẩn bị dự trữ thức ăn bằng việc bảo vệ, chăm sóc tốt diện tích cỏ hiện có cho đàn vật nuôi.
Có kế hoạch chủ động từ các loại thức ăn thô xanh như cỏ, lá ngô, thân cây chuối rừng, rơm khô.
Về thực hiện cái chống đói rét cho trâu bò thì Ủy ban xã đã có cái phương án để triển khai đến toàn thể bà con trong toàn xã.
Có cán bộ trực tiếp xuống tại thôn bản để triển khai cũng như là tuyên truyền cho bà con là thực hiện phòng chống.
chủ động từ các loại thức ăn chống đói rét cho châu bò ủy ban nhân dân xã kiến thiết đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động các hộ chăn nuôi chuẩn bị giữ chữ thức ăn bằng việc bảo vệ chăm sóc tốt diện tích khỏ hiện có cho đàn vật nuôi

Nhờ thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả công tác phòng chống đói rét và dịch bệnh cho vật nuôi trong mùa đông, trong những năm qua, trường hợp trâu bò của tỉnh Tuyên Quang chết do đói rét xảy ra không đáng kể.